Thưa quý vị và các bạn, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 162.279 bệnh nhân đã khỏi trên tổng số 369.267 ca mắc COVID-19.
Hơn 17,6 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm và dự kiến Việt Nam có thể nhận hơn 16 triệu liều vaccine trong tháng 8 và tháng 9.
Vào sáng ngày 25 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội cho biết trong 12 giờ qua ghi nhận 4 ca mắc mới, trong đó 2 ca tại cộng đồng và 2 ca tại khu cách ly.
Công an phường Phước Long, thành phố Nha Trang vừa khống chế và bắt giữ một đối tượng có hành vi chống đối tổ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể vào khoảng 18 h 30 phút ngày 23 tháng 8, tổ công tác truy vết dịch bệnh COVID-19 phường Phước Long, thành phố Nha Trang đã thực hiện nhiệm vụ đưa người bị nhiễm COVID-19 F0 trên địa bàn đi cách ly.
Tại đây, khi tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ truy vết thì bất ngờ đối tượng Lê Dương Bá Tánh đã cầm một con dao đi từ trong nhà ra chửi bới, la hét, đe dọa.
Và tấn công tổ công tác.
Ngay sau đó, công an phường Phước Long đã khống chế đối tượng Tánh đưa về trụ sở làm việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Lê Dương Bá Tánh về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời chuyển đối tượng Tánh cho cơ quan y tế cách ly tập trung.
Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương vừa có công văn yêu cầu các sàn thương mại điện tử rà soát và gỡ bỏ các loại máy thở, thuốc.
Thiết bị đo nồng độ oxy trong máu SPO2 vi phạm quy định thương mại.
Trong thời gian qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh, nhiều đối tượng quảng cáo có bán các thiết bị hỗ trợ việc điều trị COVID-19 tại nhà như các loại máy thở, thuốc.
Nhất là máy đo nồng độ oxy trong máu SPO2 với giá rất rẻ, chỉ từ vài chục nghìn đồng đến vài triệu đồng.
Được mô tả là có thể dùng để đo chỉ số oxy trong máu, thậm chí là có thể phát hiện virus SARS-CoV-2.
Các thiết bị đo nồng độ oxy có đặc điểm chung hoặc là nhái các thương hiệu uy tín.
Hoặc có tên chung chung là oximeter, thiết kế nhỏ, dạng kẹp đầu ngón tay, dùng pin 3A.
Màn hình hiển thị hai thông số chính là SPO2, nhịp tim cùng nút bấm để khởi động.
Tuy nhiên, những thiết bị này có thiết kế lỏng lẻo, chất lượng nhựa kém, các mối nối không liền mạch, có thể dùng tay để gỡ phần máy.
Theo các chuyên gia y tế, các thiết bị đo SPO2 chỉ cần thiết đối với các F0 bắt đầu có triệu chứng.
Chứ không phải là để phát hiện người mắc bệnh.
SPO2 chỉ là một trong những chỉ số giúp nhận biết sớm các trường hợp F có dấu hiệu chuyển nặng.
Phù hợp cho những ai đang theo dõi người thân đang là F0 tại nhà.
Bởi vậy người dân không nên nghe quảng cáo rồi mua sắm đủ thứ thiết bị.
Nhiều khi không cần thiết mà còn đưa đến những chỉ số sai biệt rất tai hại.
Thông tin phòng chống dịch bệnh tại phía nam tỉnh Hậu Giang tiếp tục siết chặt quản lý các cửa ngõ.
Chốt kiểm soát Covid-19 để không để người từ vùng dịch phức tạp vào địa bàn.
Và mới đây thì lực lượng công an đã phát hiện.
Một số công nhân từ thành phố Hồ Chí Minh giả vờ đeo khăn tang để được qua chốt.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch Covid-19 cầu 8 thuộc xã Vị Bình, huyện Vị Thủy.
Phát hiện xe ô tô khách do tài xế Nguyễn Văn Tâm điều khiển đang đi hướng từ thị trấn Một.
Huyện Châu Thành A về thành phố Vị Thanh.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện trên xe có ba người đều đăng ký thường trú huyện Giồng Riềng.
Tỉnh Kiên Giang và đều đeo khăn tang, có những dấu hiệu khả nghi.
Qua làm việc, ba trường hợp này khai nhận đang làm công nhân ở tp hcm, do ảnh hưởng của dịch Covid mười chín.
Nên thất nghiệp về quê tránh dịch.
Hai cá nhân đã có thành tích nhận diện được hành vi có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đã được lãnh đạo công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang trao giấy khen động viên tinh thần.
Trong cao điểm chống dịch.
Tính đến 18 h ngày 24 tháng 8, tỉnh Hậu Giang ghi nhận 409 ca nhiễm covid mười chín.
Được Bộ Y tế công bố với 2 ca tử vong.
Về chiến dịch xét nghiệm trong 2 tuần cao điểm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tại tp hcm yêu cầu phải tăng tốc lấy mẫu.
Tại các vùng nguy cơ cao, vùng đỏ và vùng cam.
Vì vậy thì nhiều đơn vị y tế từ các tỉnh thành đã được huy động.
Và nhanh chóng bóc F ra khỏi cộng đồng.
Chung cư Mỹ Long, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là nơi phát hiện nhiều trường hợp F.
Triển khai lấy mẫu để bóc tách các ca nhiễm trong cộng đồng cần phải được thực hiện cấp bách.
Đoàn y bác sĩ sinh viên của Học viện Quân y đã cùng chính quyền địa phương.
Chia 200 hộ dân thành nhiều nhóm nhỏ để cấp phát bộ test.
Và hướng dẫn quy trình lấy mẫu xét nghiệm Covid-19 tại nhà. Tôi nghĩ rằng là cái việc mà lấy mẫu test nhanh này rất là tốt và hữu ích, và mọi người nên lấy test nhanh thường xuyên. Có thể 1-2 ngày là lấy test nhanh được, thứ nhất là giảm tải cho nhân viên y tế, giảm áp lực cho tuyến đầu. Thứ hai là mọi người tự chăm sóc sức khỏe của mình tốt hơn. Tốt, nó không phải đi tới tập trung những nơi đông người, tụ tập đông người để nó lây nhiễm chéo. Cái này là mỗi người dân đều có một cái trách nhiệm, một ý thức để mình test để mình nhanh chóng vượt.
Sau khi được lực lượng chức năng hướng dẫn tự lấy mẫu gộp test nhanh.
Tại tất cả các hộ gia đình trong chung cư, nếu phát hiện dương tính.
Thì nhân viên y tế sẽ lấy mẫu đơn làm xét nghiệm pcr để khẳng định lại.
Việc triển khai hình thức để người dân tự lấy mẫu nhanh đã giảm tải cho lực lượng y tế.
Thúc đẩy tiến độ khoanh vùng nguy cơ lây nhiễm.
Khi mình làm các test nhanh này thì chúng ta sẽ đẩy nhanh được.
Cái số lượng mà chúng ta cần test trên một cái đơn vị dân cư nó quá đông.
Nếu chúng ta mà cái tỷ lệ nhiễm nó tương đối là nhiều thì các cái xét nghiệm PCR nó sẽ ít ý nghĩa.
Và khi mà cái test nhanh này thì nó có tác dụng quan trọng nhất là sàng lọc và truy tìm.
Những trường hợp mà đã mắc SARS CoV 2.

Khi mà các cái test nhanh này dương tính, khi mà gộp mẫu.
Thì sau khi sẽ lấy cái mẫu đó để tiếp tục test nhanh trong từng cái mẫu một.
Ví dụ trong từng hộ gia đình và trong từng mẫu đó.
Khi mà các cái test nhanh lần hai mà dương tính.
Thì chúng ta tiếp tục để làm cái xét nghiệm kết luận chẩn đoán, đó là phương pháp PCR.
Theo chỉ đạo mới nhất của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân sinh sống ở những vùng nguy cơ cao và rất cao.
Bao gồm thành phố Thủ Đức và các quận 8, quận 12, quận Gò Vấp.
Quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn.
Sẽ được xét nghiệm kháng nguyên mẫu đơn trong 14 ngày tới.
Các quận huyện khác thực hiện xét nghiệm như chỉ đạo cũ.
Tức là thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR mẫu gộp 10 đại diện hộ gia đình.
Tần suất xét nghiệm hai lần cách nhau 7 ngày.
Thành phố tập trung xét nghiệm vùng nguy cơ rất cao và vùng nguy cơ cao trước.
Dự kiến khoảng 2 triệu mẫu ở những vùng này theo kế hoạch chậm nhất.
Trưa hôm nay 25 tháng 8 sẽ hoàn thành.
Kính thưa quý vị, để người dân an tâm ở nhà chống dịch.
Các phường xã trên địa bàn tp hcm đã hoàn thiện quy trình đi chợ hộ.
Đem nhu yếu phẩm đến tận tay khi có nhu cầu.
Và bài toán lớn nhất hiện nay cho các đội hình đi chợ hộ là chủ động tìm kiếm nguồn cung.
Bởi vì thực sự siêu thị, cửa hàng tiện lợi và chợ truyền thống đang phải tạm đóng cửa.
Từ tháng 6, đội hình đi chợ hộ tại phường 4 quận 5 đã bắt đầu được người dân đón nhận.
Ưu điểm lớn nhất trong đội hình này là chủ động nguồn cung thực phẩm.
Phương tiện trong luồng xanh chống dịch chở 2 tấn rau củ quả, thịt cá trứng mỗi ngày đến điểm tập kết.
Vì vậy, điểm chợ mini này có thể cung ứng từ 100 đến 200 đơn hàng cho các hộ dân trên địa bàn phường.
Mình có khoảng 40 tới 50 loại rau củ quả. Bằng một quả. Cân luôn. Mướp lấy hai trái, lấy cho em hai trái. Mướp hai trái nhiêu? 5 lạng. Hàu có rồi, mướp rồi, dưa hấu rồi, ổi lấy nửa ký. Trong 2 tuần cao điểm giãn cách xã hội, một số tình nguyện viên sẽ chấp hành chủ trương ở nhà chống dịch vì khu vực sinh sống khác phường hoặc khác quận.
Do đó các lực lượng vũ trang như công an, quân đội được bổ sung sẽ đảm bảo an sinh cho người dân khu vực.
Thực phẩm thuốc men được cung ứng ngay khi người dân gọi đến tổng đài đi chợ hộ.
Thường là em đặt đi chợ trên mấy cái ứng dụng, hoặc là em mua, hoặc là em đi chợ mấy cái cửa hàng tiện lợi gần nhà.
Với lại em thấy nhà nước kêu là ở yên tại chỗ, không có nên hỗn loạn á.
Cho nên em cũng không có tập trung đi siêu thị, tại vì mới ra trường.
Cho nên là đi làm cũng chưa có tiết kiệm được nhiều á.
Cho nên cũng là rất là cảm ơn mọi người mạnh thường quân, mấy anh chị với lại nhà nước đã hỗ trợ em trong mùa dịch này.
Khiêng vác đồ nó rất là nặng, rất là vất vả.
Thì có các anh bộ đội vô thì các anh làm rất là chuyên nghiệp, rất là bài bản.
Các anh có sự trật tự sắp xếp ngăn nắp.
Bình thường là tụi mình phải làm tới khoảng 6 giờ tối thì nó mới hết hàng.
Còn hôm nay thì các anh hỗ trợ khoảng 2 tới 3 giờ chiều là đã hết hàng rồi.
Bên cạnh dịch vụ đi chùa hộ có trả phí.
Lực lượng quận đoàn tại tp hcm vẫn duy trì các ATM thuốc.
Đưa thuốc đến từng hộ có f đang theo dõi tại nhà.
Lợi nhuận nếu có.